Tại Đồng Nai, Văn phòng Cơ quan Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về khắc phục hậu quả chất độc hóa học sau chiến tranh ở Việt Nam.
Văn phòng 701 phối hợp với Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tổ chức hội thảo về đề cương dự án hỗ trợ người khuyết tật tại Việt Nam.
Tại 7 tỉnh bị phun giải chất da cam.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận đóng góp nhiều ý kiến về mục tiêu, nội dung hoạt động, cơ chế hợp tác cho đề cương dự án hỗ trợ người khuyết tật Việt Nam.
Tại 7 tỉnh gồm Đồng Nai, Tây Ninh, Bình Phước, Bình Định, Quảng Nam, Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Dự án nhằm hiện thực hóa bản ghi nhận ý định hợp tác được ký kết giữa Văn phòng 701 và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ vào tháng 4 năm 2019.
Theo đó, cơ quan này sẽ tài trợ 50 triệu đô la Mỹ cho Việt Nam nhằm nâng cao năng lực thực hiện các hoạt động chăm sóc sức khỏe.
Điều trị y tế, phục hồi chức năng, cải thiện chất lượng cuộc sống và bảo đảm hòa nhập xã hội cho người khuyết tật tại 7 tỉnh trên.
Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ có nhiều kinh nghiệm trong thực hiện các dự án về chăm sóc sức khỏe, hỗ trợ y tế, sinh kế cho người khuyết tật.
Cơ quan này sẽ hỗ trợ Việt Nam về mọi mặt để dự án thành công.